Còn tại Lâm Đồng, liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại thị trấn Di Linh cách đây 3 tháng, sáng nay bị cáo Hà Dã Viễn, 21 tuổi, trú tại tổ dân phố 13 thị trấn Di Linh, huyện Di Linh đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm.
Đồng đưa ra xét xử lưu động. Theo cáo trạng, ngày 23 tháng 9, Hà Giã Viễn rủ người yêu là cô giáo Đặng Thị Yến, 24 tuổi, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh về Di Linh chơi.
Sau đó Viễn rủ Yến vào dãy cà phê sát hại nạn nhân rồi tạo hiện trường giả là một vụ tự tử.
Sau đó Viễn chiếm đoạt xe máy, điện thoại của nạn nhân, tổng trị giá tài sản gần 25 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Dạ Viễn tử hình và phải bồi thường cho gia đình nạn nhân với số tiền là hơn 160 triệu đồng.